Công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ma túy và các hành vi vi phạm khác.
Tại km 93 160 quốc lộ 1, phát hiện một chiếc xe mô tô Honda Way mang biển kiểm soát 12H1 37345 do Linh điều khiển chở theo Triệu Việt Hoàng, chú thị trấn Chi Lăng, huyện Chi Lăng, có biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, người điều khiển xe không chấp hành hiệu lệnh mà tăng tốc bỏ chạy, đâm trực diện vào tổ công tác đang làm nhiệm vụ, khiến một đồng chí cảnh sát cơ động bị thương.
Xe mô tô trượt đổ kéo dài khoảng 3 mét thì Hoàng ngã xuống, Linh tiếp tục dựng xe tăng ga bỏ chạy về hướng Hà Nội.
Đến 20 h 20 phút cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Linh. Qua xét nghiệm nhanh, đối tượng Linh dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai nhận do không có giấy phép lái xe và sử dụng ma túy tổng hợp nên đã thực hiện hành vi trên. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa khám phá nhanh vụ cướp giật tài sản, bắt giữ 3 đối tượng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào ngày 21 tháng 2, trong lúc đứng bên đường, một người phụ nữ đã bị một nam thanh niên điều khiển.
công an quận gò vấp tp hcm cho biết vừa khám phá nhanh vụ cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có
Vào đêm ngày 21 tháng 2, khi phát hiện người phụ nữ đang đứng sử dụng điện thoại bên đường, Đức đã ra tay cướp giật tài sản. Đức được Tín đồng ý bán giúp tài sản vừa cướp giật được. Tiếp tục truy xét mở rộng, Công an quận Gò Vấp đã mời Lương Thanh Vũ là người mua điện thoại của Tín về làm việc. Vũ khai dù biết tài sản Tín bán cho mình là do cướp giật mà có, nhưng vẫn mua để bán lại nhằm hưởng tiền chênh lệch. Hiện.
Công an quận Gò Vấp đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng, tiếp tục thu thập chứng cứ mở rộng điều tra để xử lý theo quy định. Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Ngô Văn Tỉnh hay còn gọi là Tính, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ. Vào sáng ngày 27 tháng 9 năm 2022, Ngô Văn Tỉnh liên hệ với Đinh Thanh Tùng là người quản lý bãi giữ xe tại khóm Châu Thới 2, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
vào ngày hai mươi một tháng hai trong lúc đứng bên đường một người phụ nữ đã bị một nam thanh niên điều khiển
Ngay sau khi nhận được đơn tố giác hành vi của Tỉnh, vào ngày 26 tháng 1 năm 2024, Tỉnh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thu hồi hai chiếc xe ô tô và đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ xử lý theo quy định.
Công an huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Bùi Đức Mạnh, trú tại xã Ea, huyện Ea Kar để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 8 năm 2023 đến nay, Mạnh đã cho 4 học sinh trên địa bàn huyện Ea Ca vay hơn 340 triệu đồng với lãi suất cao hơn từ 200 đến 500 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của nhà nước.
Cơ quan điều tra xác định thông qua việc cho vay lãi nặng, Mạnh đã thu lợi bất chính hơn 50 triệu đồng. Vụ việc đang được công an huyện Ea Kar tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Sự phát triển của công nghệ thông tin đóng vai trò.
Quan trọng trong xây dựng nền kinh tế số, tuy nhiên nó cũng đem lại nhiều mặt trái nhất định. Một trong số đó là việc gia tăng các loại tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao và sự biến tướng trong phạm vi, phương thức hoạt động của các loại tội phạm từ thực tế lên môi trường mạng. Trong đó thì tội phạm tín dụng đen là một ví dụ điển hình. Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên sẽ làm rõ hơn về sự biến tướng của loại tội phạm này trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Một băng nhóm cho vay lãi nặng do Vũ Đình Dũng, sinh năm 1980, chú huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông cầm đầu, đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu triệt phá thành công.
Theo đó, 11 đối tượng trong băng nhóm này đều đến từ các tỉnh khu vực Tây Nguyên vào khu vực miền Tây để hoạt động cho vay từ giữa năm 2019 trên địa bàn các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau, Hậu Giang với lãi suất lên đến 360% một năm.
Gần đây, các đối tượng hoạt động tín dụng đen đã chuyển sang hoạt động cho vay.
Thông qua các ứng dụng online trên điện thoại di động, các website, mạng xã hội, Facebook, Zalo.
Chúng còn tinh vi khi tạo lập và liên kết hàng chục các ứng dụng, trang web vay tiền khác nhau.
Khi thấy người vay không có khả năng chi trả, chúng sẽ giới thiệu sang ứng dụng khác để vay tiền trả nợ.
Dần dần người vay sẽ rơi vào vòng xoắn ốc giữa các ứng dụng vay với mức lãi suất tăng lên theo bội số nhân.
Các đối tượng đã tạo lập các cái website cũng như xây dựng các cái app hoặc là sử dụng các cái ứng dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Để tiếp cận người dân cho vay tiền thì thủ đoạn này chủ yếu là dưới hình thức cũng là tín chấp.
Nhưng mà chúng cũng che giấu cái lãi suất bằng cách là thu nhiều cái loại phí.
Mặc dù số tiền không nhiều nhưng mà nó yêu cầu người dân phải cung cấp những cái.
Thông tin cá nhân của bản thân và của gia đình.
Khi mà không có đóng lãi hoặc là trả cái gốc đúng theo quy định thì nó sẽ gọi điện đe dọa khủng bố.
Với những biến tướng ngày càng tinh vi của tội phạm tín dụng đen, không chỉ là nỗi ám ảnh của chính người vay.
Khiến nhiều gia đình rơi vào hoàn cảnh khốn cùng mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động bình thường.
Trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, đồng thời là nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm hoạt động.
Mang tính côn đồ bạo lực như giết người.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chúng tôi cũng có khuyến cáo người dân khi mà cần mà vay vốn thì mình nên thông qua chính quyền địa phương.
Nơi mình cư trú thông qua những cái kênh thông tin chính thức để mà tiếp cận những cái nguồn vốn.
Những cái tổ chức tín dụng, những cái ngân hàng mà được nhà nước cấp phép.
Thì khi đó mình sẽ không bị dụ dỗ, lừa gạt với những cái chiêu trò.
Thu phí, trả phí. Nói chung là mình nên thông qua chính quyền cơ sở.
Với những hệ lụy trong thời gian qua, tín dụng đen đã không đơn thuần chỉ là một loại tội phạm.
Mà còn trở thành vấn đề gây bức xúc trong toàn xã hội.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an trong đấu tranh xử lý tội phạm.
Cần có sự chung tay của cả hệ thống chính trị trong công tác phòng ngừa.
Từ việc giải quyết ổn định dân sinh, xóa đói giảm nghèo, hỗ trợ vay vốn chính sách.
Song vấn đề cốt lõi vẫn là bản thân của.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác và thận trọng trước những ưu đãi lãi suất.
Tránh trở thành con mồi rơi vào bẫy tín dụng đen.
Đến sáng ngày 25 tháng 2, lực lượng chức năng của tỉnh Sóc Trăng đã truy bắt hơn 70 người.
Trong số gần 200 học viên cai nghiện bỏ trốn, trong đó có 4 trường hợp được gia đình tự nguyện bàn giao.
Theo cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng, cơ sở có 419 học viên, chủ yếu là nam.
Thời điểm các học viên bỏ trốn, cơ sở này có khoảng 20 bảo vệ và nhân viên.
Vào khoảng 11 giờ ngày 24 tháng 2, tại cơ sở đã xảy ra mâu thuẫn giữa một số học viên dẫn tới ẩu đả xô xát.
Lực lượng chức năng sau đó đã mời những học viên đánh nhau lên làm việc, thế nhưng những người này không chấp hành.
Và tới khoảng 17 giờ cùng ngày, nhiều học viên đã tập trung lại tràn ra cổng cơ sở cai nghiện.
Sau đó nhóm người này đã khống chế lực lượng bảo vệ cơ sở cai nghiện để tràn ra ngoài và bỏ trốn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Ngô Duy Hồng sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tiền Tiến, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Phạm Thị Thùy, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố số 7, thị trấn Lâm, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định. Liên quan.
Đến tội làm nhục người khác, Công an huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 04 ngày 17 tháng 6 năm 2023 đối với đối tượng Nguyễn Văn Mùi, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Phong, xã Xuân Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc. Và đối tượng Lương Đình Hải, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú.
Tại phường Vân Cơ, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 27 tháng 1 năm 2023 của Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về các tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi ba
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.